Và bồi dưỡng nghiệp vụ công an tỉnh Sóc Trăng làm chủ, bị một số đối tượng xông vào đập phá, làm hư hỏng tài sản và gây thương tích cho đồng chí Trương Bá Tòng. Sau khi gây án, đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 10 tháng 2 năm 2017.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã xác định được hai đối tượng gồm Phạm Thành Công.
Sinh năm 1986 và Nguyễn Thành Hưng đều chú tỉnh Sóc Trăng.
Qua đấu tranh bước đầu hai đối tượng thừa nhận là thủ phạm gây ra vụ việc trên.
Hiện giám đốc công an tỉnh chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ kết hợp với công an thành phố Sóc Trăng.
Tiếp tục điều tra để sớm kết luận vụ việc và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Phát biểu tại buổi lễ trao thưởng, Đại tá Lê Minh Quang, Giám đốc Công an tỉnh.
Đã biểu dương thành tích của đơn vị trong công tác phối hợp điều tra, xác định đối tượng gây ra vụ việc nêu trên.
Tại buổi lễ, Giám đốc Công an tỉnh đã trao giấy khen và thưởng nóng cho mỗi đơn vị 10 triệu đồng.
Gồm công an thành phố Sóc Trăng, phòng cảnh sát hình sự và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Thành ủy và Ủy ban nhân dân thành phố tặng giấy khen và 15 triệu đồng cho Công an thành phố Sóc Trăng.
Sau quá trình điều tra, Công an huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam đã hoàn tất các thủ tục tố tụng.
Tiến hành khởi tố đối với nhóm đối tượng liên quan đến vụ bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra trên địa bàn huyện vào giữa tháng 1 vừa qua.
Nhóm đối tượng trên được xác định là Nguyễn Đức Minh Trí, Lê Văn Bình và Hứa Đại Hoàng.
Cùng chú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan điều tra công an huyện Đại Lộc đã khởi tố ba đối tượng trên về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tạm giam đối với Hứa Đại Hoàng để tiếp tục điều tra.
Riêng hai đối tượng còn lại là Trí và Bình được gia đình bảo lãnh cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào ngày 18 tháng 1, Công an huyện Đại Lộc nhận được tin cháu Lê Đức Thắng sinh năm 2000.
Chú xã Đại Cường, huyện Đại Lộc bị bắt cóc đòi tiền nợ.
Công an huyện Đại Lộc khẩn trương giải cứu được Thắng và bắt giữ hai đối tượng là Lê Văn Bình, Hứa Đại Hoàng.
Khi các đối tượng này đang chở cháu Thắng đến địa điểm thỏa thuận để nhận tiền chuộc từ gia đình cháu Thắng.
Mở rộng điều tra, công an huyện bắt giữ Nguyễn Đức Minh Trí do có liên quan đến vụ việc.
Thưa quý vị, hành vi giả danh công an với bất kể mục đích gì thì cũng sẽ đều bị nghiêm khắc xử lý trước pháp luật.
Đây là điều mà mỗi người dân chúng ta cần nắm rõ để tránh trường hợp như là đối tượng Trần Vũ.
Hưng Thịnh sau đây.
Chỉ vì muốn lấy lòng bạn gái và gia đình, đối tượng Thịnh sinh năm 1976.
Trú tại quận 3 tp Hcm đã giả danh công an và bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Thịnh bị bắt khi điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 51F 65968 lưu thông hướng từ Cà Mau về thành phố Hồ Chí Minh chạy quá tốc độ quy định.
Nên lực lượng cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Trước hiệu lệnh dừng xe của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bạc Liêu.
Thịnh dừng xe và tự xưng là thiếu tá đội 3 phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh.
Thấy có dấu hiệu nghi vấn, lực lượng chức năng đã mời Thịnh về cơ quan công an làm việc.
Tại đây đối tượng khai nhận là người làm thuê và đóng giả công an để lấy lòng bạn gái.
Chia nhỏ ma túy bán lẻ cho các con nghiện.
Cùng với việc cung cấp đầy đủ dụng cụ sử dụng ma túy.
Đối tượng Trần Văn Quý Quang đã bị công an huyện Cần Đước, tỉnh Long An bắt quả tang.
Triệt phá thành công chuyên án mua bán.
Trái phép chất ma túy tại ấp Long Thanh, xã Long Trạch, huyện Cần Đước.
Lực lượng trinh sát hình sự công an huyện Cần Đước bắt quả tang đối tượng Trần Văn Quý Quang.
Sinh năm 1992, trú tại ấp Long Thanh, xã Long Trạch, huyện Cần Đước.
Đang bán ma túy cho năm đối tượng khác để sử dụng.
Cơ quan chức năng thu giữ tang vật gồm một túi ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
đồng, ba xe mô tô.
Công an huyện Cần Đước ra lệnh khám xét nhà đối tượng Quang, thu giữ thêm nhiều cây thủy tinh.
Dùng để chế tạo nỏ sử dụng ma túy.
Một hộp nhựa trong đó có túi ma túy đá trọng lượng là hơn 4,2 gam.
Một cân tiểu ly điện tử dùng cân ma túy cùng nhiều túi ni lông nhỏ dùng để chia nhỏ ma túy bán cho các đối tượng nghiện.
Vâng thưa quý vị, một khi đã sử dụng ma túy, khi túng thiếu thì các đối tượng sẵn sàng.
Bất chấp mọi thủ đoạn để có thể có tiền tiếp tục sử dụng, trộm cắp tài sản để bán lấy tiền sử dụng ma túy là một điển hình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Lê Văn Dũng.
Sinh năm 1971, trú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi trên.
Ngày 10 tháng 2, anh Võ Thanh Quý trú tại phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên.
Đến công an phường Bình Khánh trình báo về việc mất trộm nhiều tài sản có giá trị.
Trước cửa hàng điện thoại di động FPT thuộc khóm Bình Khánh 3, phường Bình Khánh.
Sau khi nhận tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 14 h 30 phút ngày 11 tháng 2.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên phối hợp với công an phường Bình Khánh.
Bắt giữ được Lê Văn Dũng khi y đang lẩn trốn tại nhà trọ thuộc phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên.
Chiều cùng ngày, lực lượng công an đã thu hồi số tăng vật trên.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận do không có tiền để thỏa mãn cơn nghiện và tiêu xài cá nhân.
Dũng điều khiển xe máy ngang qua cửa hàng điện thoại di động FPT thuộc khóm Bình Khánh. Học hay là hát?
Ba phường Bình Khánh thì phát hiện sơ hở nên đã lấy trộm 3 chiếc iPad rồi đem đi tiêu thụ lấy tiền sử dụng ma túy.
Công an huyện Phong Thổ Lai Châu bắt đối tượng trộm cắp trên 50 triệu đồng.
Và tạm giam hai anh em ruột cùng trộm cắp tài sản tại Đà Nẵng là thông tin mà cụm tin vắn ngay sau đây sẽ đề cập đến.
Công an huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu vừa khởi tố hai đối tượng là Phan Văn Bình và Tần Chỉnh Sơn.
Cùng chú tại huyện Phong Thổ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận do chơi thân với gia đình anh Trẻo Láo Lụ ở xã Bản Lang, huyện Phong Thổ.
Và biết anh Lụ có nhiều tiền để trong kết sắt nên đã bàn bạc cùng nhau trộm cắp.
Lợi dụng sơ hở, Sơn cảnh giới phía ngoài để Bình và Dém vào trong nhà bê kết sắt.
Khi các đối tượng chở chiếc kết ra khỏi nhà khoảng 1 km thì bị quần chúng phát hiện truy đuổi.
Ngay sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát điều tra công an huyện Phong Thổ.
Đã có mặt tại hiện trường điều tra, sau 10 tiếng đồng hồ đã tìm thấy chiếc kết sắt của gia đình anh Lụ.
Cùng tăng vật là 53 triệu đồng. Hiện đối tượng Dém đã bỏ trốn.
Cũng với hành vi trộm cắp, sáng ngày hôm nay, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành tạm giữ hình sự.
Đối với hai anh em ruột là Nguyễn Văn Tuấn và Nguyễn Văn Tú, quê ở huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam để điều tra.
Trước đó, Tuấn, Tú và người anh ruột là Nguyễn Văn Anh được gia đình bị hại nhận vào làm công nhân và ở chung nhà.
Nguyễn Văn Anh hàng ngày đi làm phụ hồ, còn Tuấn và Tú chuyên lắp ráp các công trình mái hiên di động.
Đến ngày 11 tháng 12 năm 2016, lợi dụng lúc gia đình đi vắng, ba anh em đã bàn bạc trộm cắp số tài sản.
Gồm hai xe máy, một dàn máy tính, một điện thoại và nhiều dụng cụ sửa chữa máy hiên di động.
Qua điều tra, công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được hai anh em Tuấn và Tú.
Riêng Nguyễn Văn Anh đã bị công an tỉnh Quảng Nam bắt giữ trước đó vì có lệnh truy nã.
Công an huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an xã Hoàng Hoa Thám vừa phát hiện và bắt quả tang một vụ đánh bạc trên địa bàn.
Tại nhà Nguyễn Quang Ai sinh năm 1973 ở thôn Mão Đông, xã Hồ Tùng Mậu, huyện Ân Thi, sáu đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 29 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đều là anh em họ tụ tập nhau để đánh bạc ăn tiền.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Ân Thi tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý.
Cuối của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm cùng với sự xuất hiện của biên tập viên Thu Hương. Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chống người thi hành công vụ là hành vi dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc dùng những thủ đoạn khác để cản trở người thi hành công vụ thực hiện công vụ của họ hoặc ép buộc họ thực hiện hành vi trái pháp luật. Liên quan đến tội danh này, Công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Mai Văn Tuấn, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn 2, xã Đông Giang, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Còn về tội danh cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng là Trần Đức Thắng và Trần Văn Quang.
Trong đó đối tượng Trần Đức Thắng sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Vũ Hòa, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Còn đối tượng Trần Văn Quang, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại khu phố 8, thị trấn Võ Xu, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu như có thông tin về các đối tượng thì báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần hết sức lưu ý.
Dự báo thời tiết trong 3 ngày tới như thế nào? Mời quý vị cùng đến với chuyên mục dự báo thời tiết của chúng tôi ngay sau đây.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, khối không khí lạnh hoạt động mạnh tăng cường đã ảnh hưởng đến thời tiết các tỉnh thành Bắc Bộ, đặc biệt là về đêm và sáng thì nhiệt độ giảm sâu.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới, đêm và sáng nhiều mây, phổ biến không mưa, trưa chiều trời nắng.
Sao đến ngày 15 thì sẽ có mưa nhỏ vài nơi, đặc biệt là sương mù rải rác.
Đêm và sáng trời còn rét với nhiệt độ ngày đêm chỉ đạt ở mức là 13 đến 24 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay trời nhiều mây vào đêm và sáng sớm.
Vào thời điểm trưa chiều thì nhiệt độ tăng nhẹ, trời sẽ ấm áp.
Tuy nhiên, khoảng thời gian về đêm, nhiệt độ sẽ giảm nhanh chóng nên nhiệt độ vẫn duy trì ở mức rét sâu.
Dự báo kiểu thời tiết này sẽ còn duy trì đến ngày mai.
Sau đó từ ngày 14 đến ngày 15, khối khí lạnh có khả năng suy yếu và lệch ra phía đông.
Nhiệt độ ban ngày vì thế sẽ tăng khoảng 1 độ khi đạt ở mức là từ 20 đến 23 độ, trời có nắng.
Riêng ngày 15 thì khả năng sẽ xuất hiện sương mù rải rác và mưa nhỏ vài nơi vào đêm và sáng sớm.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết trong 3 ngày tới trời mây thay đổi.
Phía Bắc có mưa vài nơi, phía Nam thì có mưa rải rác.
Phía Bắc trời rét về đêm và sáng với mức nhiệt độ đạt trong khoảng là từ 14 đến 17 độ.
Ban ngày thì nhiệt độ sẽ tăng dần lên mức là 19 đến 22 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong ngày hôm nay cũng như thời đoạn 3 ngày sắp tới.
Trời duy trì nhiều mây, có mưa rào với lượng khá, tập trung tại các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Bình Định.
Còn từ Nha Trang đến Ninh Thuận, Bình Thuận, do ít chịu ảnh hưởng của đới gió Đông Bắc.
Nên tại đây phổ biến có mưa vài nơi.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất là 25 đến 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới trời mây thay đổi.
Có mưa nhỏ vài nơi trong ngày 13, sau phổ biến không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 30 độ. Về đêm, nhiệt độ sẽ hạ xuống chỉ còn ở mức là 16 đến 19 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới, do chưa chịu ảnh hưởng của hình thế thời tiết nào gây mưa.
Nên thời tiết tại đây khá ổn định khi phổ biến ít mưa, trời có nắng.
Thuận lợi cho các hoạt động du xuân trong những ngày đầu năm mới của người dân.
Với nhiệt độ là 22.
Đến 33 độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.